Quận Cầu Giấy, Hà Nội. Vào sáng ngày 16 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an quận Cầu Giấy, công an phường Quan Hoa cùng các lực lượng nghiệp vụ đã bắt giữ.
Được hung thủ khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình và di lý về Hà Nội.
Hung thủ gây ra vụ án được xác định là Phùng Văn Vinh, sinh năm 1994, chú huyện Sơn Dương.
Tỉnh Tuyên Quang. Bước đầu Vinh khai nhận là đối tượng chuyên chăn dắt gái mại dâm.
Giữa đối tượng và nạn nhân có mối quan hệ quen biết và mâu thuẫn nợ nần dẫn tới việc đối tượng.
Ra tay sát hại nạn nhân. Cụ thể, Vinh khai cho nạn nhân vay 80 triệu đồng. Vào chiều ngày 12 tháng 4.
Vinh đến căn hộ của nạn nhân để đòi tiền nhưng nạn nhân chỉ trả được 6 triệu và nói sẽ hoàn trả.
Số còn lại sau. Mâu thuẫn xảy ra, Vinh đã dùng dao đâm liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, nghi phạm đã lấy đi ba điện thoại di động và 4 triệu đồng của nạn nhân rồi nhanh.
Chóng bỏ trốn. Đến tối 15 tháng 4, Vinh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Cà Mau cho biết đã khởi tố vụ án bắt khẩn cấp Phạm Văn Tròn.
Chú thành phố Cà Mau để điều tra về hành vi giết người. Đây là nghi can trong vụ án phát hiện.
Thi thể dưới vuông tôm tại phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau. Nạn nhân là ông Phạm Văn Nhỏ.
Em ruột của Phạm Văn Tròn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do giữa hai anh em Phạm Văn Tròn và Phạm Văn Nhỏ có xảy ra.
Mâu thuẫn dẫn đến xô xát khiến nạn nhân tử vong. Thực hiện hành vi xong, Tròn dùng bốn đoạn cây gỗ.
Có nạng, hai đoạn thanh sắt bẻ cong, cố định xác nạn nhân dưới vuông tôm. Cơ quan chức năng đã.
Tiến hành khám xét thu giữ các vật chứng có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an Quảng Nam vừa triệt xóa tụ điểm mua bán, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong cơ sở kinh doanh karaoke tại thành phố Hội An, phát hiện 12 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke Trường Thịnh 63 thuộc xã Cẩm Hà, thành phố Hội An.
Lực lượng chức năng phát hiện hai nhóm 12 đối tượng gồm 5 nam và 7 nữ có hành vi tàng trữ.
Tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép ma túy. Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của Nguyễn Văn Hoài Thành về sử dụng. Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Văn Hoài Thành.
Và Đặng Duy Châu cùng chú phường Thanh Hà, thành phố Hội An. Lực lượng chức năng thu giữ 24 viên.
Thuốc lắc MDMA, 6 gói ni lông chứa chất ma túy ketamin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết, Thành và Châu là hai đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng.
Tại các quán karaoke tại thành phố Hội An. Được một người bạn thuê chuyên đi vận chuyển.
Bình khí cười.
Giao đến cho các cơ sở dịch vụ giải trí khi có nhu cầu.
Một nam thanh niên trú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa bị đội cảnh sát.
Kinh tế và Môi trường, Công an quận Sơn Trà phát hiện bắt quả tang về hành vi mua bán hàng chục.
Bình khí cười không rõ nguồn gốc xuất xứ. Kiểm tra nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng.
Phát hiện 50 bình khí cười đủ các kích cỡ. Ngoài số bình khí cười bị phát hiện, đối tượng còn cất.
Giấu 25 bình khí cười đủ kích cỡ ở tại địa chỉ số 51 Khúc Thừa Dụ, phường Nại Hiên Đông.
Hiện công an quận Sơn Trà đã lập biên bản và tạm giữ số hàng hóa trên để xác minh xử lý theo quy định.
Một vụ trồng trái phép hơn 400 cây cần sa trong dãy vắng vừa được công an xã Ea Ua.
Huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại hiện trường, chủ dãy là Nông Văn Lâm, sinh năm 1978, chú xã Quốc Nia, huyện Buôn Đôn khai nhận.
Từ tháng 2 năm 2022, thấy có đối tượng giới thiệu về cây cần sa trên mạng xã hội.
Lâm đã tìm hiểu rồi mua một túi hạt giống với giá 600.000 đồng đem về gieo ươm.
Khi cây lên được khoảng 15 cm thì đem trồng ở khoảnh đất rộng hơn 345 m2, khuất sau đám cà phê và nhiều loại cây khác.
Qua kiểm đếm, tổ công tác xác định có tất cả 436 cây cần sa cao từ 30 đến 150 cm, trong đó nhiều cây sắp ra hoa.
Lâm cũng thú nhận đã nghiện ma túy.
Từ năm 2018. Hiện công an huyện Buôn Đôn lập biên bản về hành vi vi phạm của Nông Văn Lâm và nhổ gom toàn bộ số cây cần sa.
Cũng như tạm giữ một số đồ vật liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ nhóm 8 đối tượng đánh bạc bằng hình thức đánh bài cào tố ba cây.
Thu giữ tại hiện trường hơn 250 triệu đồng cùng nhiều tài liệu liên quan.
tại nhà của nông văn lâm tổ công tác xác định có tất cả bốn cây cần sa
971 ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch, lực lượng chức năng bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bài thắng thua bằng tiền.
Với hình thức sử dụng bài tú lơ khơ 52 cây đánh bài cào tố 3 cây.
Được biết, Nguyễn Bình An là người chuẩn bị bài cho các đối tượng sử dụng và trực tiếp thu tiền sâu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 250 triệu đồng, một xe ô tô, bốn xe gắn máy, 9 điện thoại di động và hơn 30 bộ bài tú lơ khơ.
Ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam đối với Lê Thị Dư, Nguyễn Quốc Thái, quê tại Bạc Liêu.
Lê Hoàng Khanh quê Vĩnh Long, Trần Minh Trung quê Ninh Thuận, Bùi Thị Thảo là vợ của Khanh, Lê Thị Hồng và Đào Thị Dụng quê Ninh Thuận về tội cướp tài sản.
Như NTV đã đưa tin, Dư và Hồng là giúp việc tại căn biệt thự trên đường Trần Bình Trọng thuộc phường 4 quận 5 tp hcm.
Cho chủ nhà chuyên kinh doanh vàng và ngoại tệ.
Trong thời gian làm giúp việc, biết gia chủ thường tích trữ một số tiền nên cả hai nảy sinh lòng tham, bàn tính với những người còn lại cướp tài sản của chủ.
Ngày chín tháng 4, sau khi nhận tin từ bà Dư và Hồng, nhóm Thái, Trung, Khanh và Thảo vờ đến giao quà để bấm chuông.
Chờ Hồng ra mở cửa, Khanh và Thái cùng xông vào cướp đi số lượng lớn ngoại tệ và khoảng 1,8 tỷ đồng tiền mặt.
Chỉ sau đó 2 giờ đồng hồ, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã nhanh chóng truy xét bắt giữ cả nhóm cướp nói trên, thu giữ toàn bộ tang vật.
Lượng người dân và du khách đổ về các bãi biển tại đây cũng tăng cao.
Điều này cũng đặt ra nhiều áp lực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thực tế, tại đây đã diễn ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân và khách du lịch.
Chỉ vì sự lơ là mất cảnh giác. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Đối tượng này đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của du khách.
Thì bị đội quản lý trật tự bãi biển bắt quả tang vào ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Sau thời gian rình mò, theo dõi và chờ khách sơ hở, đối tượng trộm chìa khóa mà khách để trên bãi cát.
Quay lại bãi giữ xe, mở cốp và lấy tài sản.
Với thủ đoạn trên, nhiều vụ trộm cắp đã xảy ra. Khi mà phát hiện ra thì.
Cũng thoát chạy nhưng mà cũng được sự phối hợp chặt chẽ nên cũng được chính quyền.
Rồi bà con cũng hỗ trợ nên là thành thử là bắt được một số vụ.
Nói chung là cũng đã là giao cho công an địa phương xử lý.
Phương thức thủ đoạn là nhắm vào những du khách, những người ngoại tỉnh.
Cũng như những người sử dụng những biển số xe ngoài tỉnh gửi xe vào các bãi tắm.
Thay vì gửi đồ vào chủ quầy để trông coi.
Là để những tài sản như điện thoại hoặc là tiền, những tài sản có giá trị khác vào trong cốp xe.
Và sau đó là xuống biển tắm.
Bên cạnh đó thì cũng có một số du khách chủ quan để đồ tư trang vật dụng ở trên bãi cát.
Và sau đó là xuống biển tắm.
Và khi mà lên thì phát hiện tài sản của mình đã bị kẻ gian lấy mất.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng chức năng đã phát hiện, thụ lý 7 vụ việc liên quan đến trộm cắp tài sản của du khách.
Đó là chưa kể những trường hợp không trình báo.
Hơn nữa, các đối tượng còn dùng thủ đoạn trà trộn trong khách du lịch để quan sát, xác định vị trí tài sản.
Rồi thông tin cho đối tượng khác tiếp cận.
Nắm rõ chiêu trò, thủ đoạn của đối tượng, ngoài duy trì các tổ tuần tra mật phục.
Công an các phường tuyến biển tăng cường tuần tra công khai, bám sát địa bàn.
Đấu tranh phòng chống vấn nạn trộm cắp để Đà Nẵng trở thành điểm đến thân thiện, an toàn.
Gia đình thì trước lúc mà xuống bãi tắm thì cũng có người từ trông coi.
Cử người lại trông coi tài sản của mình trên bãi biển để bảo đảm công tác trật tự trị an của tại nơi công cộng.
Khi mà đến đây tắm thì tôi cũng có người nhà để giữ đồ của mình.
Thì nói chung là biển cũng sạch sẽ, an ninh.
Với lại có mấy mấy anh bảo vệ nè, an ninh nè, giữ trật tự nè, cũng bảo quản được tài sản của mình nữa.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân khi đi tắm biển không nên mang theo nhiều tài sản quý.
Nhiều đồ cần cắt cử người trông coi.
Không nên chỉ để trên bãi cát hoặc trên ghế nghỉ rồi xuống biển tắm mà không có người trông giữ.
Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự đối với Đặng Như Quỳnh.
đặng như quỳnh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi

Nơi ở phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp lao động tự do, đã có hành vi đăng tải các thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Có hàm ý một số cá nhân là đại diện của các công ty đang niêm yết trên sàn chứng khoán sắp bị bắt xử lý hình sự.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán, làm thiệt hại về kinh tế, uy tín của tổ chức cá nhân và nhà đầu tư.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, các quyết định, lệnh nêu trên đã được thi hành.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra giải quyết vụ án và khuyến cáo người dân không nghe theo, tiếp tay lan tỏa những thông tin chưa được kiểm chứng.
Trước đó ngày 12 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh là đối tượng thực hiện có hành vi phạm tội quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tại Đắk Lắk vừa xảy ra vụ giết người.
Nguyên nhân mâu thuẫn lại chỉ vì tiếng nẹt bô xe.
Nguyễn Đình Hoàng, 25 tuổi, trú tại xã Hòa Đông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 13 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong, Nguyễn Can Trung chú tại huyện Crong Park điều khiển xe máy.
Chở anh Phạm Trung Hiếu đến nhà của Hoàng để đón bạn.
Khi đến trước nhà Hoàng, Trung gõ cửa nhưng không có ai ra mở.
Sau đó Trung quay lại nổ máy, rồ ga và nẹt bô.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã và thách thức lẫn nhau.
Sau đó Trung đã gọi Đỗ Chí Thiện chú cùng xã đến để giúp mình đánh Hoàng.
Khoảng 5 phút sau Thiện đến, cả hai lao vào đuổi đánh Hoàng.
Hoàng chạy về sân nhà lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người Trung và Thiện khiến cả hai phải nhập viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên Trung đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hoàng sau đó đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lai Châu.
Đã phá thành công chuyên án bắt đối tượng Thảo A Nhìa, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 19 bánh heroin.
Vào tháng 3 năm 2022, thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phát hiện đường dây vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Xác lập chuyên án khoảng 10 h 30 phút ngày 14 tháng 4 tại km 8 100 tỉnh lộ 127.
Thuộc địa phận xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn.
Ban chuyên án đã bắt quả tang Thảo A Nhìa cùng 19 bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nhìa khai nhận đã nhận mang số ma túy trên.
Từ xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, chuyển sang địa bàn Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Để bán kiếm lời và vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Đối tượng đang sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn thị trấn Quán Lào, huyện Yên Định.
Vừa bị lực lượng công an Thanh Hóa bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông đựng các viên ma túy dạng kẹo.
Cùng với nhiều công cụ đồ vật tài sản liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, 9 trên 20 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, có 5 đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy.
Gồm Bùi Thị Xuân, Bùi Thúy Hằng, Nguyễn Văn Ánh, Trương Huyền Đạt, Nguyễn Đức Anh.
Và tất cả cùng chú tại Thanh Hóa. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hoạt động tín dụng đen kéo theo việc đòi nợ đã gây nên nhiều hệ lụy phức tạp.
Và đây cũng chính là nguyên nhân phát sinh tình hình tội phạm gây mất an ninh trật tự tại cơ sở.
Và trước tình hình trên, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đã đấu tranh triệt phá các ổ nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng mới đây đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Gồm Trần Văn Dũng sinh năm 1994, trú tại xã An Lư, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng và đồng phạm.
Về tội cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra xác định, đối tượng đã cho khách vay tiền theo hai hình thức.
Cho trả lãi theo ngày và trả lãi theo tháng.
Hoạt động dưới vỏ bọc của cơ sở kinh doanh cầm đồ trên địa bàn rộng của huyện Thủy Nguyên.
Danh sách người vay, số liệu tiền cho vay, tiền thu lãi hàng ngày được các đối tượng quản lý chung.
Trên ứng dụng quản lý cầm đồ Mecas.
Số tiền các đối tượng cho vay đến nay khoảng hơn 13 tỷ đồng và thu lãi khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Quá trình đấu tranh chuyên án tín dụng đen do đối tượng Trần Văn Dũng cầm đầu thì cả quá trình trinh sát chúng tôi nhận định rằng đây là một nhóm rất chuyên nghiệp, hoạt động rất là tinh vi, phức tạp. Đối tượng Dũng cầm đầu, ngoài ra đối tượng bố trí cho đàn em quản lý, phụ trách ba cơ sở trên.
Đối với từng cơ sở thì các đối tượng lại phân công nhiệm vụ vai trò của từng người khác nhau.
Từ người quản lý chung đến người phụ trách việc cho vay, người quản lý tiền, người đi thu tiền.
Và cuối cùng, buổi chiều tối hàng ngày thì các đối tượng sẽ chuyển tất cả tiền tổng hợp sổ sách.
Về cho Dũng để Dũng quản lý chung.
Phức tạp của ổ nhóm này thể hiện ở việc ngoài cái địa bàn hoạt động rất là rộng.
Số lượng người cho vay lớn thì khi người vay không có khả năng chi trả.
đối tượng sẽ cho đàn em đi gọi điện nhắn tin đe dọa hoặc trực tiếp đến nhà
Nhắn tin đe dọa hoặc trực tiếp đến nhà gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Trần Văn Dũng.
Và 4 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trên địa bàn thành phố, những cái ổ nhóm tội phạm mà cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự đấy là cơ bản chúng ta đã kiểm soát và xử lý. Đấy, thế còn đây là một cái vấn đề cũng cần rất cần người dân và những người bị hại hay là nạn nhân rất cần sự hợp tác để giúp cho cơ quan điều tra mà có thể nhanh chóng phát hiện, thu dữ liệu để xử lý các.
Có thể thấy, để kiềm chế và triệt xóa có hiệu quả hoạt động của các ổ nhóm tín dụng đen trên địa bàn.
Bên cạnh sự quyết tâm cao của lực lượng công an, còn rất cần sự chung tay góp sức của quần chúng nhân dân.
Trong công tác phát hiện và tố giác tội phạm, qua đó bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự.
Và giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn thành phố.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo Bùi Mạnh Hùng.
Tuổi, ngụ tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Hùng giữ chức vụ trưởng phòng kế hoạch tổng hợp UBND tỉnh.
Sau đó giữ chức Phó Giám đốc Trung tâm Hội nghị và Tổ chức Sự kiện Văn phòng UBND tỉnh.
Vào tháng 12 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, bị cáo Hùng đã chiếm đoạt 1,7 tỷ đồng của hai nạn nhân.
trú tại tp hcm với mục đích chuyển mục đích sử dụng đất tại huyện Định Quán và Nhân Trạch.
Và một nạn nhân tại thành phố Biên Hòa nhờ Hùng xin vào làm nhân viên tại văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau khi bị tố cáo, Hùng đã bị bắt giữ vào tháng 6 năm 2021.
Quá trình điều tra, gia đình bị cáo đã bồi thường cho gia đình các bị hại.
Ba đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của một công ty vừa bị công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình bắt giữ để điều tra xử lý.
Trước đó nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Hoàng.
Chi nhánh tại xóm 10A xã Khánh Nhạc, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình về việc xảy ra mất trộm tài sản.
Công an huyện Yên Khánh đã nhanh chóng tiến hành điều tra và xác định ba đối tượng là Phạm Văn Đại.
Quản lý công ty trách nhiệm hiệu hạn Hải Hoàng và Phạm Văn Tuấn là em trai của Đại.
Cùng Vũ Đức Huy, chú tại huyện An Lão, Hải Phòng chính là thủ phạm.
Các đối tượng khai nhận vào khoảng 1 giờ ngày 11 tháng 4, điều khiển xe ô tô đến công ty lấy trộm một số vật liệu gia công giày của công ty.
Tổng giá trị tài sản khoảng 180 triệu đồng.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng cùng với Bùi Đình Trinh cũng là quản lý công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Hoàng.
Trú tại tỉnh Thái Bình, thực hiện hai vụ trộm khác của công ty xảy ra vào các ngày 28 tháng 12 năm 2021 và ngày 6 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi ba.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh chính thức triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trẻ lớp 6 trên toàn thành phố Hồ Chí Minh và trẻ lớp 5 tại 5 trường tiểu học sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19 trong ngày đầu tiên.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương thứ hai trên cả nước tổ chức triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sau Quảng Ninh đã tiêm từ ngày 14 tháng.
Thành phố Hà Nội sẽ tiêm vào ngày mai ngày 17 tháng 4.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn và yêu cầu các cơ sở tiêm.
Chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Phải cập nhật mã định danh để kết nối xác thực, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngày 15 tháng 4, Bộ Y tế đã ban hành văn bản gửi các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố về việc điều chỉnh định nghĩa ca bệnh covid mười chín.
Và biện pháp y tế đối với ca bệnh covid mười chín và người tiếp xúc gần F1.
Trong đó nhấn mạnh F1 không phải cách ly nhưng tránh tiếp xúc với người có nguy cơ cao, người mắc bệnh nặng. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết
Cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.